Ngày 27 tháng 12 tại Hải Phòng, Bộ Y tế đã tổ chức lễ trao bằng và bàn giao bác sĩ chuyên khoa 1 khóa 7.
Thuộc dự án thí điểm đưa bác sĩ trẻ tình nguyện về công tác tại miền núi, vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn, ưu tiên 62 huyện nghèo.
Tại lễ bàn giao, 19 bác sĩ trẻ tốt nghiệp khóa 7 thuộc 7 chuyên ngành: chẩn đoán hình ảnh, gây mê hồi sức.
Ngoại, nhi, nội, phụ sản và truyền nhiễm được cấp bằng chuyên khoa 1 và chứng chỉ hành nghề.
Các bác sĩ trẻ này đã tình nguyện công tác tại 13 huyện nghèo thuộc 9 tỉnh, bao gồm Sơn La, Cao Bằng, Nghệ An.
Bắc Giang, Hà Giang, Bắc Cạn, Lai Châu, Yên Bái và Lào Cai.
Với 7 khóa bác sĩ trẻ đã tốt nghiệp, hiện dự án đã bàn giao 123 bác sĩ cho 50 huyện nghèo thuộc 17 tỉnh miền núi phía Bắc.
Miền Trung và Tây Nguyên.
Dự án thí điểm bác sĩ trẻ tình nguyện về vùng khó khăn là bước đột phá của ngành y tế trong việc tiến tới bảo đảm đủ số lượng nguồn nhân lực.
Có trình độ chuyên môn kỹ thuật cao, đáp ứng được nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân ở địa phương còn khó khăn.